Đình Khang. Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ yêu cầu công đoàn ngành giáo dục trong năm mới cần tập trung bám sát 9 nhiệm vụ, 5 giải pháp trọng tâm với những nội hàm mới, trong đó tập trung vào 3 nhóm nhiệm vụ: bảo vệ lợi ích hợp pháp của cán bộ, nhà giáo, người lao động trong ngành, tăng cường các hoạt động tôn vinh, tuyên dương và khen thưởng gương người tốt việc tốt, tạo sức lan tỏa trong ngành và xã hội, tập trung tuyên dương những giáo viên vượt khó vươn lên, nâng cao hơn nữa nhận thức và kỹ năng cho giáo viên. Nhân dịp này, Tổng
Việt Nam và Công đoàn Giáo dục Việt Nam đã trao bằng khen, cờ thi đua cho các cá nhân tập thể có đóng góp cho hoạt động công đoàn giáo dục trong năm học.
2018-2019. Ngày 2 tháng 8 tại cảng Chu Lai, Trường Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, Cục Hàng hải Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức phòng chống khủng bố, bảo đảm an ninh cảng biển năm 2019.
Việt Nam hiện có 45 cảng biển với hơn 260 bến cảng, hàng năm tiếp nhận hơn 100.000 lượt tàu biển trong và ngoài nước. Vì vậy, việc
Tăng cường công tác bảo đảm an ninh hàng hải và phòng chống khủng bố có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Nội dung diễn tập gồm hai phần, diễn tập vận hành cơ chế và diễn tập thực binh để xử lý các tình huống.
Mục đích của buổi diễn tập nhằm nâng cao khả năng phối hợp, tổ chức chỉ huy, bảo đảm thông tin, liên lạc, hậu cần.
Các phương án và kỹ năng tác chiến xử lý tình huống khủng bố thực hành được sử dụng trang thiết bị chuyên dụng phục vụ công tác phòng chống khủng bố trong lĩnh vực hàng hải nhằm phòng tránh bị động khi có tình huống xảy ra.
Theo mục tiêu nghị quyết 39 của Bộ Chính trị, đến năm 2021, tinh giản tối thiểu 10% biên chế của bộ ban ngành, tổ chức, tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tuy nhiên, đến tháng 6 năm 2019, tỉnh Lào Cai đã hoàn thành chỉ tiêu toàn tỉnh tinh giản biên chế hơn 10%.
Theo đó, toàn tỉnh Lào Cai đã thực hiện tinh giản được hơn 3.000 biên chế và cắt giảm gần 1.800 chỉ tiêu biên chế.
Từ năm 2015 đến nay, toàn tỉnh đã giảm 188 đầu mối đơn vị trực thuộc, 160 lãnh đạo.
Theo kế hoạch giai đoạn 2019-2020 và sau năm 2020, tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục sáp nhập 742 thôn, tổ dân phố.
để thực hiện đủ số biên chế cần giảm theo lộ trình

Tỉnh Lào Cai đã tập trung vào một số giải pháp như kiện toàn các đơn vị hành chính.
Tinh gọn về đầu mối, giảm các tổ chức trung gian, sáp nhập những đơn vị có chức năng nhiệm vụ tương đồng.
Sắp xếp và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ công chức viên chức, kiên quyết tinh giản những nơi thừa.
Những cá nhân có năng lực chuyên môn và phẩm chất đạo đức kém.
Tỉnh Thanh Hóa vừa phê chuẩn dự án xây dựng trung tâm chỉ huy, hệ thống giám sát an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh với mức đầu tư khoảng 79 tỷ đồng.
Theo đó, trung tâm chỉ huy giám sát sẽ được đầu tư hệ thống màn hình hiển thị kích thước lớn.
Và trang thiết bị tại các trung tâm điều hành, hệ thống camera giám sát và xử lý vi phạm an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Địa điểm đầu tư tại thành phố Thanh Hóa và khu kinh tế Nghi Sơn.
Đây là hai khu vực hành chính có nhiều vấn đề về an toàn giao thông và an ninh trật tự trong thời gian qua.
Việc triển khai dự án nói trên được kỳ vọng sẽ tăng hiệu quả giám sát an ninh.
Phòng chống tội phạm của lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Kịp thời phát hiện xử lý tình huống vụ việc liên quan đến an ninh trật tự nói chung và an toàn giao thông nói riêng.
Dự án sẽ được triển khai từ năm 2019 đến năm hai nghìn hai mươi.
Thưa quý vị, đấu tranh với tội phạm về ma túy luôn khó khăn và phức tạp.
Đặc biệt với địa bàn vùng cao như tỉnh Yên Bái.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Công an tỉnh Yên Bái đã phải dùng tới nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Giúp phá nhiều chuyên án lớn, bắt nhiều đối tượng nguy hiểm, mang lại bình yên cho bản làng vùng cao.
Hai đối tượng người dân tộc Mông là Thảo A Súa, sinh năm 1967 và Lý A Tồng, sinh năm 1990.
Cùng chú tại huyện Mù Cang Chải, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều đối tượng người dân tộc thiểu số đã bị cơ quan chức năng phát hiện.
Bắt giữ trong thời gian vừa qua.

Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy ở vùng cao.
Lực lượng chức năng luôn chủ động làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Phối hợp quản lý chặt chẽ số người nghiện trên địa bàn, vận động nhân dân không trồng và tái trồng cây thuốc phiện.
Tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm để quân chúng nhân dân nâng cao ý thức tự phòng tránh.
Đồng thời tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Về cái lực lượng thực thi nhiệm vụ để phòng chống tội phạm ma túy.
Đến nay thì vẫn còn tương đối là mỏng.
Về các công cụ phương tiện phục vụ hỗ trợ cho lực lượng phòng chống ma túy vẫn còn thiếu.
Hai nữa là địa bàn tác nghiệp của anh em hầu hết là ở vùng sâu vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số, núi non hiểm trở đi lại.

Với tội phạm ma túy ở vùng cao vẫn là chặng đường dài.

Đó mỗi cán bộ chiến sĩ công an trên trận tuyến đấu tranh với tội phạm ma túy.
Cần phải có bản lĩnh chính trị vững vàng, nghiệp vụ sắc bén, không ngại khó, ngại khổ.
Tất cả vì sự bình yên của cuộc sống nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 2 tháng 8, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Ngân hàng Thế giới.
Đã ký kết hiệp định tài trợ cho khoản viện trợ không hoàn lại.
Trị giá 4,2 triệu đô la Mỹ của chính phủ Nhật Bản để triển khai dự án hỗ trợ cải cách quản lý thuế.
Dự án có mục tiêu cải thiện hiệu quả quản lý thuế thông qua triển khai hệ thống quản lý rủi ro toàn diện.
Và tái thiết quy trình nghiệp vụ và hạ tầng công nghệ thông tin.
Một hợp phần quan trọng của dự án là xây dựng lộ trình hiện đại hóa hệ thống công nghệ thông tin quản lý thuế.
Và đặt nền móng để xây dựng hạ tầng công nghệ thông tin.
Giúp Tổng cục Thuế áp dụng những giải pháp công nghệ thông tin hiện đại cho quy trình nghiệp vụ của ngành.
Một hợp phần khác tập trung tăng cường năng lực cho các nhà hoạch định chính sách.
Về các kỹ năng phân tích và soạn thảo chính sách thuế.
Phù hợp với các mục tiêu đề ra trong chiến lược cải cách thuế của Việt Nam và các thông lệ quốc tế tốt nhất.
Khoản viện trợ không hoàn lại này do chính phủ Nhật Bản tài trợ.
Thông qua chương trình phát triển nguồn nhân lực và chính sách do Ngân hàng Thế giới quản lý.
Sau 10 năm đàm phán, đến tháng 2 năm 2000.
Hàng không Việt Nam đã nhận chứng chỉ phê chuẩn năng lực giám sát an toàn hàng không mức 1.
Điều này mang tới cơ hội triển khai đường bay thẳng giữa hai nước Việt Nam và Hoa Kỳ.
Đồng thời hỗ trợ hành khách rút ngắn thời gian trong các chuyến bay.
Hiện nay, Hoa Kỳ đang là đối tác thương mại quan trọng và là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Kim ngạch xuất nhập khẩu Việt Nam Hoa Kỳ lên tới 60 tỷ đô la.
Tăng gần gấp 3 lần trong gần 8 năm qua.
Đồng thời lượng khách du lịch giữa hai nước đang có xu hướng gia tăng ngày càng cao.
Lượng khách Hoa Kỳ chiếm 6% tổng số khách du lịch quốc tế đến Việt Nam, đạt 687,2 nghìn lượt người.
Mỗi năm có hàng nghìn chuyến bay từ Việt Nam tới Hoa Kỳ phải quá cảnh qua Trung Quốc hoặc Nhật Bản.
Và kiểm tra, giám sát, đôn đốc để cho các hãng của chúng ta đạt được các yêu cầu để khai thác đến Hoa Kỳ. Việc cơ quan quản lý hàng không Liên bang Hoa Kỳ cấp chứng chỉ phê chuẩn năng lực giám sát an toàn hàng không mức 1 cho Việt Nam.
Sẽ cho phép mở các chuyến bay thẳng trực tiếp giữa hai nước.
Điều này sẽ tạo thêm nhiều lực đẩy tích cực cho hoạt động du lịch, thương mại Việt Nam Hoa Kỳ nói chung và ngành hàng không Việt Nam nói riêng.
Chiều 2 tháng 8, Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị thành phố Đà Nẵng đã tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề.
20 năm Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị thành phố Đà Nẵng với sự nghiệp quy hoạch thành phố Đà Nẵng.
Mục đích của buổi tọa đàm nhằm trao đổi các ý tưởng sáng tạo có giá trị đóng góp cho sự phát triển của thành phố Đà Nẵng.
Trong xu thế hội nhập toàn cầu.
Trong những năm gần đây, Đà Nẵng đã tích cực đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, cải thiện môi trường, nâng cao an sinh xã hội.
Và được coi là thành phố đáng sống nhất Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050.
Mục tiêu phát triển Đà Nẵng thành thành phố cấp quốc gia hiện đại, hướng tới đô thị cấp quốc tế và phát triển bền vững.
Làm rõ nguyên nhân cà phê rụng trái, vàng lá bất thường sau khi bón phân.
Giáo dục nghề nghiệp là con đường có thể dẫn tới sự nghiệp mơ ước.
Thưa quý vị, nhận thấy cây cà phê tại xã Quảng Hòa, huyện Đắk Lông, tỉnh Đắk Nông bị rụng trái, vàng lá bất thường.
Khi bón loại phân bón hỗn hợp NPK thế hệ mới, nhãn hiệu Đầu Trâu của công ty cổ phần phân bón Bình Điền.
Có địa chỉ tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Nghi ngờ phân bón có vấn đề, bà con nơi đây đã cất lượng phân bón còn lại.
Và báo cho chính quyền.
Địa phương, công ty phân bón Bình Điền đã đến kiểm tra và cho là nguyên nhân.
Bởi vườn cà phê của bà con bị bệnh từ trước, thiếu chất nên không hợp tác với địa phương để có biện pháp hỗ trợ và khắc phục.
Một tháng trước, gia đình anh Mai Tuấn Anh, xã Quảng Hòa mua phân bón hỗn hợp NPK thế hệ mới.
Nhãn hiệu Đầu Trâu của công ty phân bón Bình Điền về bón cho vườn cà phê gần 1,5 hectare.
Khoảng 15 ngày sau khi bón phân, anh Mai Tuấn Anh phát hiện toàn bộ vườn cà phê lá chuyển sang màu vàng úa bất thường và rụng trái hàng loạt.
Và công ty cũng cho hai người xuống và kiểm tra.
Họ kiểm tra thì họ kêu là vườn nhà tôi, cây cà nhà tôi là bị tuyến trùng rễ, rễ bị tổn thương từ trước.
Nên là khi mà bỏ phân NPK vào là nó bị sót.
Theo tôi thì cái nguyên nhân này là không chính xác.
Tất cả các hộ mua phân bỏ phân này thì đều bị hết, còn người ta mua phân khác thì không có bị ảnh hưởng gì.
Nên tôi cảm thấy là cái nguyên nhân này thì tôi chưa thấy nó xác thực và chưa thấy nó đúng.
Theo thống kê, toàn xã Quảng Hòa có 9 hộ dân mua phân bón này với số lượng gần 8,5 tấn.
Số diện tích cà phê bị thiệt hại sau khi bón phân khoảng 9,3 hectare.
Lãnh đạo xã Quảng Hòa cho biết, khi xảy ra sự việc, phía công ty phân bón Bình Điền không hợp tác với chính quyền địa phương.
Không chịu trách nhiệm đối với vườn cây của người dân trên địa bàn.
Công ty này còn cử người đến thu hồi số phân bón còn lại, nhưng địa phương và người dân không đồng ý.
Cây cà phê thì nó khô lá, vàng lá và nó bị thối đọt, trái thì nó rụng.
Và tôi đã có chỉ đạo đối với các hộ gia đình, đó là với việc ngay khắc phục biện pháp ban đầu.
Đó là sử dụng cái phân bón lá để giữ lại cái trái và đồng thời sử dụng phân lân để bón gốc.
Để làm sao đó để giữ lại cái trái.
Phần trái thôi, còn tôi tin chắc rằng đối với cái đợt này thì chắc trái rụng ít nhất là phải trên 70%.
Hiện vụ việc đã được báo cáo lên các cơ quan chức năng để tiến hành điều tra, xác định nguyên nhân.
Xã Quảng Hòa đang phối hợp với các phòng chuyên môn của huyện Đắk Glong.
Tập trung giúp nông dân khắc phục vườn cây tránh bị thiệt hại lớn về sản lượng.
Lãnh đạo công ty phân bón Bình Điền cho biết hiện tại công ty đang liên hệ mời các chuyên gia đến kiểm tra thực tế.
Xác định nguyên nhân. Còn việc hỗ trợ nông dân thì công ty chưa tính đến.
Thời gian tới sẽ họp bàn trong ban lãnh đạo rồi mới có phương án cụ thể.
Hiện đang là thời điểm dịch bệnh sốt xuất huyết bùng phát nghiêm trọng tại Đồng Nai.
Điều này khiến các bệnh viện từ huyện đến tỉnh đang trong tình trạng quá tải bệnh nhân nhập viện và điều trị.
Khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai trở nên quá tải những ngày này.
Bệnh nhân liên tục nhập viện để điều trị sốt xuất huyết.
hai bệnh nhân nằm một giường, chưa kể nhiều người phải nằm giường bố, băng ca.
Khoa có 55 giường bệnh.
Nhưng hiện trung bình mỗi ngày phải điều trị thêm 50 ca mắc sốt xuất huyết mới.
Nhân viên coi như điều dưỡng, bác sĩ là coi như làm việc suốt ngày bệnh nhân.
Cực khổ nhất là những bệnh nhân lớn tuổi, những bệnh nhân mà phụ nữ có thai.
Mà sốt huyết thành ra vô mà gần như là phải nằm ghế bố hay hai người nằm một giường.
Chúng tôi đã tận dụng hết tất cả mọi cái phương tiện để cho bệnh nhân nằm điều trị.
Nhưng mà thật sự rất là khó khăn trong chuyện quá tải này.
Không chỉ tại nhiều bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh.
Ở các bệnh viện khu vực, trung tâm y tế các huyện trên địa bàn Đồng Nai.
Cũng đang trong tình trạng quá tải bệnh nhân mắc sốt xuất huyết nhập viện.
Do đó, ngoài tận dụng tối đa cơ sở vật chất, trang thiết bị để điều trị cho bệnh nhân.
Thì để phòng chống sốt xuất huyết hiệu quả, cần nâng cao ý thức của người dân.
Tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân biết về cái tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết.
Đang diễn ra rất nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sức khỏe cho con em chúng ta.
Tôi cũng xin kiến nghị làm thế nào mà chúng ta tăng cường cái xử phạt hành chánh.
Tại vì một hộ mà không chấp hành thì sẽ ảnh hưởng đến cả một cái xóm đó.
Thì muỗi phát triển thì nó bay bán kính trong vòng 200 mét sẽ ảnh hưởng đến đốt con em chúng ta.
Thì gây nên bệnh sốt xuất huyết.
Theo ngành y tế Đồng Nai, 7 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn tỉnh có hơn 8.000 ca bệnh sốt xuất huyết.
Riêng tháng 7 là 2.000 ca, tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Đáng lo ngại, dịch sốt xuất huyết vẫn đang chưa ở đỉnh điểm.
Nếu không có biện pháp quyết liệt hơn nữa từ các ngành chức năng và ý thức của người dân.
Thì việc dịch sốt xuất huyết bùng phát rất nghiêm trọng sẽ tiếp tục diễn ra tại Đồng Nai là điều khó tránh khỏi.
Bởi hiện đang là thời gian cao điểm của mùa mưa, điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh.
Cùng với các tình nguyện viên, gần 600 tăng ni Phật tử đã đăng ký hiến tặng mô, tạng và cơ thể người.
Đó là thông tin được Học viện Phật giáo Việt Nam, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương công bố.
Trong buổi họp báo Ngày hội hiến máu cứu người, hành Bồ Tát Đạo và đăng ký hiến tặng mô tạng nhân đạo năm 2015.
Đây là chương trình có ý nghĩa về đạo Pháp và nhân văn sâu sắc, là một trong những hoạt động của chương trình phối hợp giữa Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Và Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong công tác nhân đạo và hoạt động chữ thập đỏ, đồng thời hưởng ứng lời kêu gọi.
Toàn dân hiến máu của Thủ tướng Chính phủ tại quyết định 43/2000 TTG ngày 7 tháng 4 năm 2000.
Phát biểu tại buổi họp báo, các đại biểu nhấn mạnh chương trình là điểm khởi đầu cho một tinh thần nhân ái sẽ được tổ chức hàng năm.
Lan tỏa tình yêu thương noi gương Đức Phật, cứu một mạng người, phúc đẳng hà sa.
Năm 2018, cả nước đã vận động và tiếp nhận gần 1,6 triệu đơn vị máu, tương đương với gần 1,8% dân số hiến máu.
Và tính đến tháng 7 năm 2019, cả nước có gần 25.000 người đăng ký hiến tặng mô tạng.
Và bộ phận cơ thể người sau khi chết não, giúp thực hiện được trên 3.000 ca ghép tạng.
Thưa quý vị, tuy Việt Nam đi sau thế giới hơn 20 năm trong lĩnh vực thụ tinh ống nghiệm.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, ngành y tế nước ta đã đạt được nhiều thành tiệu và có những tiến bộ ngang tầm khu vực.
Cũng như trên trường quốc tế, nhằm tuyên truyền cung cấp cho cộng đồng những hiểu biết về nguy cơ, nguyên nhân.
Cách phòng tránh cũng như phát hiện và điều trị kịp thời vô sinh hiếm muộn trong 2 ngày từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 8.
Bệnh viện Bưu điện tổ chức Ngày hội tư vấn vô sinh hiếm muộn năm 2019 và hỗ trợ 100 ca làm thụ tinh trong ống nghiệm IVF.
Đây là sự kiện thường niên được bệnh viện tổ chức hàng năm.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Bưu điện hiện tại áp dụng các kỹ thuật cao được ứng dụng trên thế giới.
Thực hiện thành công nhiều ca thụ tinh trong ống nghiệm khó như người bệnh lớn tuổi.
Người bệnh có tinh trùng bất động 100%, giúp đỡ hàng nghìn cặp vợ chồng có con, tỷ lệ thụ tinh đạt trên 70%.
Tỷ lệ có thai đạt gần 60% và tăng dần theo từng năm.
Tại sự kiện, các chuyên gia hàng đầu của trung tâm đã dành nhiều thời gian chia sẻ, trao đổi, tư vấn các nội dung.
Liên quan đến quy trình làm thụ tinh trong ống nghiệm an toàn hiệu quả.
Cũng như công bố chương trình hỗ trợ kinh phí cho 100 cặp vợ chồng hiếm muộn có hoàn cảnh khó khăn, mỗi cặp 30 triệu đồng.
Đây là lần thứ tư bệnh viện triển khai chương trình này.
Trước đó trong 3 năm đã có 190 trường hợp được hỗ trợ và trong số đó rất nhiều cặp vợ chồng đã có con.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức phát động chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Chương trình đã mang lại niềm tin để ngư dân yên tâm vươn khơi đánh bắt, góp phần bảo vệ vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngay từ sáng sớm, tàu của ngư dân Nguyễn Văn Xuân, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, cùng 10 tàu khác.
Với gần 100 ngư dân đã tập trung tại cảng 1 Lữ đoàn 16 Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Để được khám sức khỏe và tuyên truyền pháp luật về khai thác đánh bắt thủy hải sản an toàn.

ngư dân nguyễn văn xuân trú tại quận sơn trà thành phố đà nẵng cùng mười tàu khác với gần một trăm linh ngư dân đã tập trung tại quận sơn trà
để được khám sức khỏe và tuyên truyền pháp luật về khai thác đánh bắt thủy hải sản an toàn
Tại các quốc gia phát triển trên thế giới, những người đặt giải từ các cuộc thi tay nghề rất được coi trọng, có chỗ đứng trong xã hội, được đãi ngộ cao và được coi là vốn quý quốc gia.
Bangkok. Ngày 2 tháng 8, Mỹ và Nga đã thông báo chính thức rút khỏi Hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung INF, một hiệp ước kiểm soát vũ khí thời chiến tranh lạnh với Nga.
INF được Mỹ và Liên Xô cũ ký ngày 8 tháng 12 năm 1987 và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 1988.
Theo đó, hai bên cam kết không sản xuất, thử nghiệm, triển khai các tên lửa đạn đạo và tên lửa hành trình trên mặt đất tầm trung và tầm ngắn, từ 500 đến 5.500 km.
Tuy nhiên, vào tháng 10 năm 2018, Tổng thống Mỹ Donald Trump cáo buộc Nga vi phạm hiệp ước khi chế tạo tên lửa Novator 9M72.
Trong khi đó, Nga khẳng định loại tên lửa này không vi phạm hiệp ước INF.
Ngày 1 tháng 2, Tổng thống Trump tuyên bố Mỹ ngừng các nghĩa vụ trong khuôn khổ hiệp ước INF với Nga.
Ngày 6 tháng 2, Nga thông báo sẽ rút khỏi hiệp ước INF trong vòng 6 tháng như một sự đáp trả tương xứng.
Căng thẳng về INF khiến nhiều nước trên thế giới quan ngại.
Quốc gia và tổ chức quốc tế đã kêu gọi Nga Mỹ đối thoại để đảo ngược quyết định trên và tránh một cuộc chạy đua vũ trang mới.
Tiếp tục những thông tin liên quan đến loạt vụ nổ ở Thái Lan.
Cảnh sát nước này đã công bố thông tin 5 vụ nổ bom tại thủ đô Bangkok có liên quan đến nhau.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Bangkok, Trung tướng Sutthipong Vongpin cho biết.
Các vụ nổ bom tại nhiều địa điểm quan trọng của thủ đô Bangkok như trạm tàu điện trên cao.
BTS Chong Nonsi, đường Rama 9, tại trung tâm hành chính chính phủ Thái Lan ở Trang En Vatana.
Và tại trung tâm mua sắm King Power trên tòa nhà cao nhất Bangkok đều có liên quan đến nhau.
Cảnh sát đã phong tỏa khu vực này để tiến hành điều tra khẩn cấp.
Thông tin cập nhật cho biết đã có 4 người bị thương trong các vụ nổ này.
An ninh đã được thắt chặt tại nhiều khu vực ở thành phố Aden, miền nam Yemen khi vừa qua.
Nơi đây ghi nhận các vụ đánh bom đẫm máu nhằm vào lực lượng quân sự khiến ít nhất 49 người thiệt mạng.
Các lực lượng an ninh trang bị vũ trang hạng nặng và xe bọc thép được triển khai xung.
Quanh các cơ quan chính phủ và căn cứ quân sự tại nhiều khu vực thuộc thành phố Aden.
Nhiều trạm kiểm soát mới cũng được thành lập xung quanh các cửa ngõ và ngã tư chính của thành phố.
Một quan chức an ninh Yemen giấu tên cho biết các nhóm khủng bố đang âm mưu thực hiện thêm.
Các vụ tấn công nhằm vào các mục tiêu ở Aden. Tất cả lực lượng an ninh và các đơn vị chống.
Khủng bố đang được đặt trong tình trạng báo động và cảnh giác cao độ.
Đề phòng nguy cơ xảy ra những vụ tấn công khủng bố tiếp theo.
Kết thúc một tháng 6 nóng nhất, trái đất có thể đã vừa trải qua một tháng 7 có nhiệt độ cao kỷ lục.
Đây là thông báo mới được Tổ chức Khí tượng Thế giới và Cơ quan Đại dương và Khí quyển Quốc.
Gia Mỹ công bố ngày 1 tháng 8 sau đợt nắng nóng kỷ lục tại châu Âu.
Nhiệt độ của 29 ngày đầu tiên trong tháng 7 đã cao hơn cùng thời điểm 3 năm trước.
Nhiệt độ trung bình ở đất liền và đại dương cao hơn 0,87 độ C.
Với nhiệt độ trung bình trong thế kỷ 20. Thậm chí, mức nhiệt cao trong tháng 7 năm nay còn.
Đáng quan ngại hơn bởi nhiệt độ kỷ lục hồi 3 năm trước có liên quan đến hiện tượng Enino.
Trái đất vừa trải qua tháng 6 nóng kỷ lục, khi nhiệt độ trung bình toàn cầu tăng 0,95 độ C so.
Với mức nhiệt độ trung bình ghi nhận được trong cả thế kỷ 20. Các nhà khoa học dự báo từ năm
Đến năm 2052, nhiệt độ trái đất có thể sẽ tăng 1,5 độ C. Nguyên nhân chính là do phát thải nhà kính.
Và khí carbon gây ra biến đổi khí hậu.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.